Với truyền thống đoàn kết tương thân tương ái của dân tộc trong phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian qua, nhiều tổ chức cá nhân đã tự nguyện chung tay, đồng hành cùng các lực lượng tuyến đầu chống dịch bằng nhiều hình thức.
Câu chuyện mà chúng tôi ghi nhận được sau đây tại Hà Nội là một ví dụ.
Ngay từ sáng sớm, anh Đặng Đình Mạnh và những người bạn của mình đã có mặt để chuẩn bị những đồ dùng, dụng cụ cần thiết.
Ngày hôm nay, nhóm của anh đang chuẩn bị 500 suất cháo để chuyển tới các bác sĩ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 2 ở xã Kim Trung, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Tôi thấy là cái tinh thần kêu gọi của Đảng, Nhà nước và Chính phủ là chúng ta cùng nhau để chống dịch.
Thì chúng tôi cũng là những người dân cũng cảm thấy là nó rất là sôi sục.
Và anh em chúng tôi cũng tập trung và nấu những cốc cháo để tặng các y bác sĩ.
Đầu tiên chống dịch, chúng tôi chỉ nghĩ hôm nay chúng ta chống dịch Covid.
Ngày mai có thể chúng ta chống dịch gì đó, ngày kia chúng ta còn có một loại giặc nào đó.
Thì chỉ có tinh thần đoàn kết dân tộc mới có thể làm được.
Mà từ trước đến giờ thì từ thời xưa đến giờ ông cha ta vẫn làm như vậy.
Có thể hành động chúng tôi nó rất nhỏ, nhưng có thể 1.000 cái hành động như thế này.
Thì tôi tin chắc là nó cũng thành một cái hành động lớn.
Ngay từ khi đại dịch COVID-19 bắt đầu bùng phát tại Việt Nam.
Anh Mạnh và các bạn đã bắt đầu thực hiện.
Chuỗi chương trình tiếp sức tiền tuyến chống giặc COVID-19.
Dẫu gặp nhiều khó khăn trong công việc kinh doanh.
Nhưng đến ngày hôm nay, gần 3.000 suất cháo, suất cơm với chi phí lên tới hàng trăm triệu đồng.
Đã được nhóm của anh gửi tới các bệnh viện như Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Hà Đông.
Rất là xúc động bởi vì là cái tình thương thân tương ái, cái sự gắn kết của đồng bào mình.
Và cái sự chung sức, chung lòng cũng như là cái sự tin tưởng vào Đảng.
Như là chính phủ.
Nếu như có một chương trình mà tôi có thể như là đóng góp một phần sức nhỏ bé của mình.
Để chung tay với toàn cộng đồng, toàn dân mình thì là tôi rất là mong muốn.
Mong muốn được tham gia như thế.
Có thể nói giữa thời điểm đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Những tấm lòng nhân ái, tràn đầy yêu thương của nhân dân cả nước.
Với lực lượng tuyến đầu chống dịch không chỉ là sự sẻ chia.
Mà còn là động lực to lớn để các y bác sĩ và những lực lượng tham gia phòng chống dịch bệnh.
Có thể hoàn thành tốt công việc, nhiệm vụ được giao.